Điều khiển xe máy chạy vòng quanh trên các tuyến đường thành phố Vũng Tàu để cướp tài sản thì chúng phát hiện bà Nguyễn Thị Ngà đang điều khiển xe máy. Khi đến trước cổng sân bay Vũng Tàu, Sang cho xe máy áp sát xe nạn nhân để đồng bọn dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt của bà Ngà. Nạn nhân bị choáng nên tấp xe vào lề đường. Bọn chúng đến chiếm đoạt chiếc xe máy cùng chiếc điện thoại. Sau đó cả hai mang bán được 17 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài. Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lê Thanh Sang khai nhận ngoài vụ cướp trên, Sang và đồng bọn còn gây ra hai vụ cướp giật tài sản khác tại địa bàn thành phố Vũng Tàu. Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai liên tiếp xảy ra các vụ trộm cướp tài sản của người dân. Trước tình trạng đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Pleiku đã tích cực vào cuộc đấu tranh, triệt phá nhiều ổ nhóm trộm cướp táo tợn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Đối tượng Nguyễn Minh Sơn, chú tổ 15 phường Phù Đồng, thành phố Pleiku vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Pleiku bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào lúc 11 h ngày 17 tháng 7, Sơn và đối tượng khác là Nguyễn Trung Nguyên, tạm trú tại phường Hoa Lư, thành phố Pleiku, điều khiển xe máy đến một bãi đỗ xe taxi trên đường Quyết Tiến, phường Ia Kreng, sử dụng dao uy hiếp tài xế và cướp một điện thoại di động.
Được biết, Sơn từng có một tiền án 3 năm tù, nhận được tin báo của bị hại.
đối tượng nguyễn minh sơn chú tổ mười năm phường phù đồng thành phố pleiku vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố pleiku tích cực vào cuộc điều tra và đã bắt giữ được hai đối tượng sau bốn ngày gây án
Đe dọa dùng dao để cướp chiếc điện thoại của taxi là sai. Tôi rất ăn năn hối cải và khai báo thành khẩn để mong được sự hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Còn đây là đối tượng Khá đã cùng bốn đối tượng khác là Cơ So Thun, Cơ So Cân.
Cơ So Trơn và Nglan cùng chú tại xã Biển Hồ, thành phố Pleiku thực hiện 6 vụ đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Trong đó có hai vụ chúng trộm kết sắt và dùng xà beng đục phá lấy trộm gần 200 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Khá là đối tượng cầm đầu, y từng có một tiền án 18 tháng tù về tội cướp tài sản.
Qua các nguồn tin cũng như là có tin báo của quần chúng nhân dân cộng với các tài liệu chúng tôi thu thập được.
Thì chúng tôi đã bắt một nhóm đối tượng hoạt động.
Rất là tinh vi. Chúng tôi đầu tiên là chưa thể phát hiện ra được các đối tượng này vì không để lại bất cứ cái dấu vết gì.
Đa phần các chúng đều dùng bao tay, găng tay để mà che giấu cái tội phạm.
Còn riêng về đối tượng cướp tài sản thì các đối tượng này thực hiện một cách rất là manh động.
Các đối tượng thường tập trung vào các tài xế taxi, những cái người đi đường ở nơi vắng vẻ và dùng hung khí để thực hiện manh động để chiếm đoạt tài sản.
Với tinh thần kiên quyết tấn công chấn áp tội phạm, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Pleiku đã kịp thời triệt phá các nhóm đối tượng trộm cắp táo tợn.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, đồng thời mang lại niềm tin yêu trong quần chúng nhân dân.
Một tụ điểm đánh bạc lớn tại nhà hàng Vân Sơn Quán, phường Triềng Lề, thành phố Sơn La vừa bị lực lượng công an tỉnh Sơn La triệt phá.
Bảy đối tượng đã bị bắt giữ cùng tang vật hơn 1 tỷ đồng.
Khi lực lượng chức năng ập vào đã bắt quả tang 27 đối tượng gồm 24 nam, 3 nữ đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Sới bạc này do Điêu Mạnh Cường, còn gọi là Cường Trớn, sinh năm 1979, trú tại tổ 9, phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La và một số đối tượng liên quan đứng ra tổ chức.
Tăng vật thu giữ gồm phương tiện đánh bạc hơn 1 tỷ đồng, 6 xe ô tô, 12 xe máy, 2 khẩu súng hơi, gần 800 viên đạn súng hơi, một khóa số 8 cùng các vật chứng liên quan khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đang điều tra mở rộng vụ án để sớm đưa ra xử lý trước pháp luật.
Nghiện ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Ngô Thanh Tâm sinh năm 1964 vừa bị cơ quan công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên ra quyết định khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Do mâu thuẫn cá nhân từ trước nên vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 25 tháng 7 năm 2016, Tâm đã đến.
Cửa nhà ông Đào Hồng Thắng ở cùng thôn chửi bới dẫn đến xô xát.
Trong lúc giảng co với ông Thắng, Tâm đã đưa cánh tay quấn tấm vải màu đen lên trời.
Sau đó mọi người nghe thấy một tiếng nổ rất to giống như tiếng súng nên hoảng sợ bỏ chạy.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã phối hợp với công an xã Trung Hòa có mặt tại hiện trường, xác minh làm rõ vụ việc.
Cùng ngày, tổ công tác công an huyện Yên Mỹ đã tiến hành khám xét nơi ở và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Ngô Thanh Tâm về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tại nhà và trên người đối tượng, tổ công tác thu giữ 4 khẩu súng, 10 viên đạn, 2 dùi cui, gần 2 gram ma túy đá cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Sau khi cơ quan điều tra thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở thì đối tượng cùng gia đình là chống đối lực lượng công an huyện Mỹ cũng như chính quyền địa phương. Đối tượng đã cất giữ khẩu súng kiểu súng K54 đã lên đạn và chuẩn bị nổ súng, thì lực lượng công an huyện Yên Mỹ đã bằng các biện pháp nghiệp vụ đã khống chế đối tượng và thực hiện lệnh khám xét. Được biết, đối tượng Ngô.

tổ công tác công an huyện yên mỹ đã tiến hành khám xét khẩn cấp đối với ngô thanh tâm về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng

Tuy nhiên mới đây, đối tượng Nguyễn Thanh Hiền đã bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt đưa về địa phương quy án sau 4 năm lẩn trốn.
Nguyễn Thanh Hiền, chú tại huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Khoảng đầu năm 2012, Hiền sang huyện Krông Năng làm thuê và đánh một người dân ở xã Ia Hồ gây thương tích 41%.
Sau khi bị công an huyện Krông Năng khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích, Hiền đã bỏ trốn và bị truy nã toàn quốc.
Sau 4 năm lẩn trốn, Hiền đã nhiều lần thay đổi chỗ ở từ thành phố Hồ Chí Minh đến Thanh Hóa và Đắk Nông.
Hiện phòng cảnh sát truy nã tội phạm đã chuyển giao đối tượng Nguyễn Thanh Hiền cho công an huyện Crong Năng để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Tổng lượng mưa cả đợt sẽ đạt ở mức là 100 đến 200 mm, có nơi ở trên 250 mm. Cấp độ rủi ro là cấp 1, cấp 2.
Sang đến ngày mùng 5 và ngày mùng 6 thì mưa có xu hướng giảm, thời tiết trở lại thuận lợi cho các hoạt động dân sinh với nhiệt độ là từ 23 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ chuyển nhiều mây hơn, có mưa rào và dông rải rác.
Nắng nóng vì thế cũng tạm thời suy giảm, nhiều nơi sẽ có nắng gián đoạn trong ngày và cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày trong 3 ngày tới chỉ đạt ở mức là 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, chiều tối mưa rông nhiệt chỉ xuất hiện rải rác với lượng không nhiều.
Nhiệt độ trong ngày giao động là từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 4 tháng 8 đến ngày 6 tháng 8 thì trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, với nhiệt độ dao động là từ 21 đến 31 độ.
Gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình, vì vậy mà các tỉnh Nam Bộ vẫn sẽ có mưa rào và dông rải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ là từ 24 đến 33 độ. Sau đó thì sang ngày mùng 5 và ngày mùng 6, mưa có xu hướng giảm hơn về diện và lượng, tuy nhiên vẫn gây cản trở cho các hoạt động giao thông của người dân trong thời điểm về chiều tối.